Dự báo là cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền sẽ rất mạnh, có thể gây ra thiệt hại lớn nếu như không chủ động trong công tác ứng phó.
Tại Đà Nẵng, lực lượng công an các đơn vị địa phương đang khẩn trương triển khai phương án hỗ trợ nhân dân chằng chống nhà cửa.
Đặc biệt là các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu thế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Đến thời điểm hiện tại thì ở Đà Nẵng thời tiết đã bắt đầu có mưa lớn và kèm theo gió mạnh.
Đây cũng gây ra không ít khó khăn cho lực lượng chức năng khi triển khai các phương án ứng phó với cơn bão số 5.
Theo ghi nhận tại một số địa phương ở khu vực ven biển, lực lượng công an đã tăng cường quân số.
Phương tiện cũng như thiết bị về tại các địa phương để hỗ trợ nhân dân chòng chống nhà cửa.
Khu dân cư Làng Vân, phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Đây là khu vực nhà ở nằm trong diện chính sách của thành phố.
Toàn bộ người dân đều có hoàn cảnh đặc biệt.
Chủ yếu là người già yếu, khuyết tật và mất khả năng lao động.
Nên việc tự bảo vệ nhà cửa đối với bà con rất khó khăn.
Địa bàn này lại nằm sát ở vùng ven biển nên nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp khi bão đổ bộ là rất lớn.
chủ yếu là người già yếu khuyết tật và mất khả năng lao động nên nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp khi bão đổ bộ là rất lớn
Qua công tác nắm tình hình trước khi bão đổ bộ, toàn bộ chiến sĩ công an phường xã trên địa bàn thành phố đều triển khai lực lượng.
Phối hợp với chính quyền địa phương khuân vác vật dụng, cắt tỉa cây xanh và chằng chống nhà cửa.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại cho nhân dân.
ở thời điểm này công an tp đà nẵng đã sẵn sàng các phương án ứng phó
với các bộ thông tin các bộ phòng thông tin các bộ phòng thông tin các bộ phòng thông tin
và các bộ phòng thông tin các bộ phòng thông tin các bộ phòng thông tin các bộ phòng thông tin
Cơn bão số 5, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Khi có tình huống khẩn cấp và hỗ trợ chính quyền địa phương trong công tác di rời dân.
Ở địa bàn sung yếu, vùng có nguy cơ sạt lở đến địa điểm tránh trú an toàn.
Đà Nẵng dự kiến sẽ sơ tán gần 60.000 người dân với sức gió giật cấp 8 đến cấp 11.
Bão cấp 12 đến cấp 13 sẽ sơ tán 108.456 người.